Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Của phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đã làm việc đối với các tài xế lái xe tải.
Lùi trên đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây bị camera an ninh ghi lại vào chiều ngày 27 tháng 9.
Dù đang trên tuyến cao tốc cho phép các loại xe ô tô chạy với tốc độ tối đa 120 km một giờ.
Thế nhưng tài xế xe tải đã bất chấp nguy hiểm của bản thân mình.
Là những xe khác lưu thông phía sau, cho xe đi lùi để vào đường rẽ ra khỏi cao tốc.
Đáng nói hơn, tài xế xe tải hiểu rõ sự nguy hiểm và vi phạm nên đã sử dụng miếng vải che biển kiểm soát.
Nhằm tránh bị cảnh sát giao thông xử lý. Tuy nhiên, hành động này đã bị phát hiện và xử lý.
Đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc 6 cho biết, xe tải biển kiểm soát 50H 205.
Chạy trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây hướng từ tp hcm đi Đồng Nai.
Khi đến km 23, chiếc xe này dừng lại, hai người trên xe bước xuống và dùng giẻ lau để che biển số.
Sau đó chiếc xe đi lùi trên cao tốc để hướng về đường ra quốc lộ 51.
Tổ tuần tra đã lập biên bản với hai lỗi: lùi xe trên đường cao tốc và điều khiển xe gắn biển số bị che lấp.
Trong cùng ngày, đơn vị này liên tục phát hiện chiếc xe container đi lùi trên cao tốc.
Và lập biên bản lỗi lùi xe trên cao tốc.
Theo quy định, lỗi lùi xe trên cao tốc sẽ bị phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.